Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 vẫn đang được diễn ra ở các địa phương trên khắp cả nước.
Sáng 28 tháng 4, Đà Nẵng triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 đợt 2 cho trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thời gian tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một cho trẻ em từ 6 đến dưới mười hai tuổi, tùy theo địa điểm tổ chức tiêm.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 4 và ngày 3 tháng 5, thành phố sẽ triển khai tiêm tại cung thể thao Tiên Sơn.
Từ ngày 28 đến 29 tháng 4 và ngày 3 tháng 5 tổ chức tiêm tại Bệnh viện Ung Bướu, ký túc xá phía Tây.
Trung tâm văn hóa thể thao các quận Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ và huyện Hòa Vang.
Ngoài ra, Đà Nẵng còn tiến hành tiêm vét cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi vào ngày 6 tháng 5 tại Cung thể thao Tiên Sơn.
Và ngày bốn tháng 5 tại các địa điểm tiêm còn lại.
Số liều vaccine được sử dụng trong đợt này là 14.800 liều, tương đương với 14.800.
Trẻ. Loại vaccine được sử dụng là Moderna, liều lượng 0,25 ml.
Trước đó, từ ngày 22 tháng 4 đến 27 tháng 4, Đà Nẵng đã triển khai tiêm mũi 1 vaccine Moderna phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Số liệu vaccine sử dụng trong đợt đầu là 10.300 liều.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả và theo dõi sát các phản ứng sau tiêm chủng.
Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị theo dõi sau tiêm chủng ít nhất.
Phút sau tiêm.
Hướng dẫn đối tượng tiêm chủng, phụ huynh, người giám hộ theo dõi trẻ chặt chẽ tại nhà trong vòng 24 giờ.
Và tiếp tục theo dõi trong vòng 28 ngày sau tiêm chủng.
Đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu tiên sau tiêm chủng về các dấu hiệu toàn trạng.
Tinh thần, ăn ngủ, thở, phát ban, triệu chứng tại chỗ tiêm.
Thông báo cho nhân viên y tế nếu có dấu hiệu bất thường.
Liên hệ các bệnh viện hoặc các cơ sở y tế nếu sau tiêm chủng có biểu hiện sức khỏe bất thường.
Đến ngay bệnh viện hoặc cơ sở y tế gần nhất khi có một trong các dấu hiệu như.
Sốt cao, từ 39 độ C trở lên, tím tái, khó thở hoặc khi phản ứng thông thường kéo dài trên 24 giờ sau tiêm chủng.
Hiện vẫn chưa có trường hợp nào phản ứng quá nặng ở trẻ em sau tiêm.
Và tỷ lệ phản ứng nhẹ ở trẻ cũng rất ít.
Bên cạnh đó, biết được tầm quan trọng của việc bao phủ vaccine đối với sức khỏe cộng đồng.
Hy vọng trong tương lai, gần 100% trẻ em Việt Nam sẽ được tiêm đầy đủ vaccine covid mười chín.